Thời gian gần đây, tại ấp Thái Hòa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã diễn ra tình trạng khai thác đất trái phép, vận chuyển đi nơi khác bán.
Điều đáng nói là việc này lại diễn ra ngang nhiên giữa ban ngày, trong khi chính quyền địa phương chưa có giải pháp để ngăn chặn hiệu quả.
Xe xúc được dùng để múc đất lên các xe tải hạng nặng, đưa đi nơi khác trái phép giữa ban ngày tại một khu vực đất sản xuất ở ấp Thái Hòa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tại khu vực này, các đối tượng khai thác đất gần như đã san phẳng cả một vùng đồi rộng lớn với hàng nghìn mét vuông.
Theo một số người dân sống gần khu vực trên, tình trạng khai thác đất mang đi nơi khác bán đã diễn ra từ nhiều tháng nay.
Khai thác đất ở trong khu này ra và người ta khai thác vào thứ bảy và chủ nhật, chạy cả ngày bụi mà không thấy cơ quan chức năng nào.
Đại diện chính quyền địa phương thừa nhận tình trạng khai thác đất trái phép.
Ấp Thái Hòa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom là có thật.
Ubnd xã đã phối hợp với lực lượng chức năng của huyện Trảng Bom tiến hành kiểm tra, làm việc với chủ phương tiện khai thác, yêu cầu cam kết không chuyển đất đi nơi khác.
Tuy nhiên, sau các đợt kiểm tra, các đối tượng này thường lợi dụng ngày nghỉ để tiếp tục khai thác.
Ủy ban xã cũng đang tiếp tục cho lực lượng công an với lại là anh em địa chính để canh khi nào nếu mà người ta tiến hành đang làm thì sẽ.
Phối hợp cùng với các cơ quan của huyện để xử lý.
Việc khai thác đất trái phép hay lợi dụng cải tạo để khai thác không chỉ gây thất thoát tài nguyên, để lại nhiều hệ lụy về môi trường đối với người dân địa phương.
Do đó đề nghị các cơ quan chức năng của huyện Trảng Bom và tỉnh Đồng Nai cần xử lý quyết liệt hơn để chấm dứt tình trạng trên.